Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã đến thăm và làm việc với cán bộ chủ chốt Tòa án Nhân dân hai cấp tỉnh Tây Ninh.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình ghi nhận Tòa án Nhân dân hai cấp tỉnh Tây Ninh đã hoàn thành nhiệm vụ.
Trong đó có nhiều chỉ tiêu đáng khen như tỷ lệ giải quyết án đạt 6 tháng đầu năm là gần 70.
So với cùng kỳ, thụ lý tăng hơn 1.420 vụ, giải quyết tăng hơn 1.000 vụ, tỷ lệ giải quyết tăng 0,34%, án hình sự giải quyết trên 73%, không có án oan sai.
Trong thời gian tới, Tòa án Nhân dân Tây Ninh cần thực hiện tốt một số nhiệm vụ quan trọng như sớm khắc phục tình trạng thiếu thẩm phán trong hoạt động xét xử.
Tăng cường chế định trong công tác hòa giải, tiếp tục xây dựng, triển khai các đề án về đào tạo, bồi dưỡng, nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.